Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và người dân với mục tiêu chống dịch như chống giặc.
Và với quyết tâm bảo vệ sức khỏe của người dân nên chấp nhận thiệt hại về kinh tế.
Do vậy, dịch ncov hay còn gọi là COVID-19 theo tên gọi mới được WHO quy định.
Đã được hạn chế, ngăn ngừa và kiểm soát được dịch bệnh lây lan.
đó là nhận định của thủ tướng nguyễn xuân phúc